Và số khách tới thăm cũng tương đương với số hiện vật.
Đa số các bảo tàng đều nằm ngay mặt phố, vị trí đắc địa, mặt bằng rộng.
Lượng kinh phí đầu tư xây dựng và duy trì bảo tồn hàng năm không hề nhỏ.
Nhưng đổi lại là quang cảnh điều hưu gây ra một sự lãng phí rất lớn.
Không cần tưởng tượng hay đi tìm ở đâu xa.
Bảo tàng Hà Nội nằm trình hình ngay giữa thủ đô.
Chiếm 54.000 m2 ở vị trí đất vàng.
Kinh phí xây dựng là 2.300 tỷ đồng.
Chính là biểu tượng cho sự lãng phí.
Từ khi đưa vào sử dụng đến nay.
Công trình kim tự tháp ngược này luôn vắng như chùa Bà Đanh.
Và nằm chờ thời gian phủ rêu phong.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Tâm Điểm.
Kể từ năm 2014 đến nay, dự án xây dựng Bảo tàng Lịch sử Quốc gia.
Với kinh phí hơn 11.200 tỷ đồng đã phải giãn tiến độ với lý do chính là thiếu tiền.
Vì việc này, Bộ Xây dựng vừa gửi công văn kêu khó lên Thủ tướng Chính phủ.
Tất nhiên điều này đã khiến dư luận không khỏi bức xúc.
Và để cùng trao đổi về chủ đề này.
Trong chương trình Tâm điểm hôm nay.
Chúng tôi đã mời đến trường quay Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Huy.
Nguyên Giám đốc Bảo tàng Dân tộc học Việt Nam.
Xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ đến với chương trình của chúng tôi hôm nay.
Thưa Phó giáo sư Nguyễn Văn Huy.
Chúng ta vừa cùng theo dõi một cái đoạn tổng hợp của chúng tôi.
Và chúng ta cũng đã thấy rằng.
Đất nước chúng ta đầu tư rất nhiều.
Trong lĩnh vực xây dựng bảo tàng trong những năm vừa qua.
Hầu như là các tỉnh thành đều đã xây dựng.
Các bảo tàng và các ngành nghề.
Cũng tham gia đầu tư xây dựng bảo tàng rất nhiều.
Nhưng có vẻ như.
Cái việc xây dựng một cách ồ ạt đó.
Không tương xứng với.
Cái việc thu hút, hiệu quả thu hút đối với công chúng.
Ông nhìn nhận như thế nào về cái vấn đề này?
Trong mấy thập kỷ vừa qua.
Đất nước chúng ta đã có thêm.
Nhiều các cái bảo tàng.
Ở các cái thành phố lớn.
Trong số các cái bảo tàng.
Của chúng ta ấy.
Ngoài một vài các cái bảo tàng.
Mà có một cái sức thu hút khách.
Rất là tốt.
Thí dụ như là bảo tàng chứng tích chiến tranh.
Ở thành phố Hồ Chí Minh.
Mỗi một năm.
Ở bảo tàng đó đón đến 1,2 triệu khách.
Tôi nghĩ đấy là một con số kỷ lục.
Đối với hệ thống bảo tàng của chúng ta.
Ngoài ra cũng còn có một vài các cái bảo tàng khác.
Tuy nhiên là đa phần.
Các cái bảo tàng.
Của chúng ta thì rất là vắng khách.
Và đặc biệt tức là các cái bảo tàng.
Ở tỉnh thì lại càng vắng khách hơn.
Cái điều đó nó làm cho cái bức tranh.
Của du lịch của chúng ta.
Đối với các bảo tàng nó rất là ảm đạm.
Và nó làm cho chúng ta thấy.
Là các cái bảo tàng.
Mọi người nhìn thấy các cái bảo tàng.
Nó không có một cái đóng góp.
Lớn cho xã hội.
Mà nhiều khi lại thấy nó chỉ như là.
Một cái vật trang trí rất là nặng nề.
Mà không góp phần vào thúc đẩy xã hội.
Đó là một điều phải nói rằng là đáng tiếc bởi vì.
Rất là đáng tiếc.
Bảo tàng luôn có một cái ý nghĩa rất là quan trọng.
Không chỉ là về du lịch.
Cái thiết chế bảo tàng là một thiết chế vô cùng quan trọng.
Là một cái thiết chế có thể nói là một cái thiết chế rất mạnh.
Trong các thiết chế hệ thống văn hóa.
Nhưng mà cái thiết chế đó.
Ở chúng ta thì chúng ta làm chưa tốt.
Đấy, cái lỗi nó không phải là.
Ở cái thiết chế đấy.
Mà cái lỗi là ở trong cái công tác quản lý.
Trong công tác vận hành.
Và trong công tác nhận thức về cái bảo tàng.
Thì vấn đề là ở chỗ nào? Chúng ta cũng đã thấy rằng là.
Như ông cũng nói là vẫn có những cái bảo tàng hoạt động rất là tốt.
Như là bảo tàng chứng tích chiến tranh.
Hay là bảo tàng dân tộc học.
Nhưng ngược lại thì cũng có rất nhiều những bảo tàng.
Mặc dù đã được đầu tư rất lớn.
Ví dụ như là ở Hà Nội thì có bảo tàng Hà Nội chẳng hạn.
Một cái công trình kỷ niệm.
Ngàn năm Thăng Long.
Vậy thì vấn đề ở đây ở đâu? Do đầu tư.
Hay là do cách quản lý?
Với Bảo tàng Hà Nội thì chúng ta biết rồi.
Và chắc là ai cũng nhìn thấy thôi.
Bởi vì là Bảo tàng Hà Nội được xây dựng.
Vào cái dịp kỷ niệm 1.000 năm Thăng Long.
Và người ta cố xây dựng cho xong.
Một cái tòa nhà để khánh thành.
Và đấy là một cái việc.
Mà chạy theo thành tích.
Nó rất là nguy hiểm.
Và nó không phù hợp.
Với cái cách làm bảo tàng.
Nếu như mà làm bảo tàng tốt.
Là cái quá trình nó là cả.
Hai cái quá trình phải đi song song với nhau.
Trước tiên đấy là cái quá trình.
Mà chuẩn bị cái nội dung.
Chuẩn bị cái nội dung, chuẩn bị những cái câu chuyện.
Chuẩn bị những cái hiện vật.
Cho nó phù hợp với cái trưng bày mà mình mong muốn.
Trên cơ sở những cái nội dung.
Trên cơ sở những cái câu chuyện đấy.
Thì người ta mới xây tòa nhà để đáp ứng.
Cái câu chuyện này.
Thế nhưng mà chúng ta làm ngược lại.
Chúng ta xây nhà trước và chúng ta chuẩn bị nội dung sau.
Thì cái điều đó nó là một cái bất cập rất là lớn.
Cái thứ hai nữa là.
Cái công việc của bảo tàng ấy.
Thực sự mà nói về nội dung ấy.
Nó vừa là một cái công việc khoa học.
Nhưng đồng thời nó lại vừa là một cái công việc của nghệ thuật.
Trưng bày là một, vâng, trưng bày là một nghệ thuật.
Nghệ thuật từ màu sắc.
Và nghệ thuật đồ họa.
Tất cả những cái đấy là nghệ thuật.
Đằng này thì khi mà làm.
Bảo tàng Hà Nội trước đây ấy.
Thì lại giao cái câu chuyện đấy lại cho sở xây dựng.
Mà trong khi đó.
Cái công việc chính của cái nội dung thì lại là.
Những cái công việc của những người làm văn hóa, của những.
Thì những cái bất cập nọ.
Nó dồn vào bất cập kia.
Cho nên là chính vì thế mà Bảo tàng Hà Nội.
Cho đến nay vẫn chưa ra đời được.
Một cái trưng bày thực sự của mình.
Như ông nói là cái sai nọ.
Thì dẫn đến cái sai kia.
Nhưng mà dù sao thì các bảo tàng.
Khi mà đã được xây dựng nên thì vẫn phải sống.
Vẫn phải tồn tại và vẫn phải.
Duy trì được cái hoạt động của mình.
Và để có thể.
Tiếp tục duy trì thì hiện nay.
Đang có một cái tình trạng là nhiều bảo tàng.
Đã phải hy sinh một phần cái diện tích.
Cũng như là cái công năng của các cái công trình đó.
Cho những cái.
Mục tiêu là cho thuê.
Tư nhân cho thuê.
Để có mang lại.
Một cái nguồn thu nhưng.
Đây không phải đúng cái chức năng của bảo tàng.
vậy thì ông nhìn nhận như thế nào
Về những cái sự méo mó này.
Cũng như là những cái cách ứng biến.
Của các cái bảo tàng hiện nay.
Tôi nghĩ rằng là các cái bảo tàng.
Ở trên thế giới.
Nói chung khi mà người ta vận hành.
Người ta hoạt động ấy.
Thì người ta có rất nhiều.
Những cái nguồn thu khác nhau.
Bảo tàng là đương nhiên phải có dịch vụ rồi.
Bảo tàng bây giờ.
Nó không thuần túy là cái nơi.
Người ta đi xem nữa.
Bảo tàng còn là cái nơi.
Mà người ta đến người ta giải trí.
Người ta nghỉ ngơi.
Người ta thư giãn.
Cho nên cái câu chuyện là.
Các cái dịch vụ là rất là quan trọng đối với.
Đối với các bảo tàng.
Chúng ta làm tốt các cái dịch vụ đấy.
Thì nó tạo ra được.
Một cái nguồn thu tốt cho bảo tàng.
Cái điều thứ hai nữa.
Tức là chúng ta cũng không nên.
Hiểu dịch vụ là cái gì dịch vụ.
Chúng ta cũng làm.
Thí dụ như là có những cái bảo tàng.
Thì là xây cả một cái tòa nhà.
Rồi dành hẳn một cái tầng mà cho thuê đám cưới.
Thì đấy không phải là cái công việc của bảo tàng.
Và chúng ta cũng không nên làm những cái việc như thế.
Hoặc là cho thuê đất đai.
Để mà làm cửa hàng nọ cửa hàng kia.
Nó không thuộc vào chức năng.
Thì tôi rất là phản đối.
Tôi thì tôi nghĩ rằng là các bảo tàng.
Rất là cần phải có tiền.
Cái thứ nhất tức là.
Để tái sản xuất lại các cái trưng bày.
Và các cái hoạt động của bảo tàng.
Cái thứ hai nữa.
Họ cũng rất cần kinh phí.
Để tăng cường cái thu nhập.
Cho anh chị em làm bảo tàng.
Nhẽ ra người ta nên có một cái định hướng.
Tức là để nâng cao thu nhập đấy.
Thì phải tăng lượng khách.
Tăng lượng làm thế nào đấy.
Để tăng lượng khách đến thăm bảo tàng.
Và cái việc.
Tăng cái nguồn kinh phí.
Phải bắt đầu từ tăng lượng khách.
Thì cái điều đó là rất là quan trọng.
Mà muốn tăng lượng khách thì nó lại phải kéo theo.
Tức là các cái trưng bày của anh phải hấp dẫn.
Các trưng bày của anh nó phải làm thế nào?
Mà hấp dẫn lôi cuốn người ta đến thăm.
Tôi lấy thí dụ như là ở bảo tàng dân tộc học.
Khi mà chúng tôi trưng bày.
Chuyên đề Cuộc sống Hà Nội thời bao cấp.
Thì rất nhiều người đến.
Đến thăm bảo tàng.
Và cái con số.
Khách tham quan nó vượt trội.
Hoặc là cái trưng bày 100 năm đám cưới Việt Nam.
Hoặc trưng bày về gia phả Việt Nam.
Là những cái trưng bày nó rất hay.
Cho nên là nó thu hút được rất nhiều khách.
Bảo tàng lịch sử quốc gia.
Được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Đề án xây dựng từ năm 2000.
Trên cơ sở sáp nhập.
Bảo tàng lịch sử Việt Nam.
Và Bảo tàng Cách mạng Việt Nam.
Theo như đề án ban đầu.
Thì năm 2000.
Công trình được hoàn thành.
Và đưa vào sử dụng.
Từ năm hai nghìn.
Tuy nhiên, kể từ năm 2014 đến nay.
Dự án liên tục phải giãn tiến độ.
Bởi vì một lý do chính.
Là thiếu tiền.
Ông Nguyễn Hồng Quân.
Nguyên Bộ trưởng Bộ Xây dựng cho rằng.
Việc dừng hay không dừng dự án.
Phải xem túi tiền của quốc gia.
Hiện tại ngân sách còn khó khăn.
Và thực tế nhiều bảo tàng của ta.
Chưa thu hút khách đến tham quan.
Gây lãng phí lớn cho xã hội.
Tiến sĩ Vũ Mạnh Hà.
Phó Giám đốc Bảo tàng Lịch sử Quốc gia.
Kiêm Phó trưởng Ban xây dựng nội dung.
và hình thức trưng bày cho rằng.
Xây dựng những công trình văn hóa.
Không phải vấn đề nhiều tiền hay ít tiền.
Mà là công trình đó có xứng đáng.
Với tầm vóc lịch sử của dân tộc hay không?
Nếu chúng ta chỉ vì miếng cơm manh áo.
Mà không có những công trình văn hóa.
Thì làm gì có gì.
Để lại cho đời sau.
Thực tế số tiền lớn.
Để xây dựng bảo tàng.
Mang ý nghĩa lịch sử quốc gia.
Thực sự sẽ không phải là vấn đề quan ngại.
Vì với bảo tàng.
Giá trị không nằm ở số tiền đầu tư.
Lớn hay bé.
Mà ở sức hút hiện vật.
Sự lay động trái tim khách tham quan.
Đấy phải là địa chỉ mà du khách muốn tìm đến.
Đến một lần rồi muốn trở lại.
Như nhiều bảo tàng khác.
Thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Huy.
Chúng ta cùng tiếp tục quay trở lại.
Với câu chuyện về đầu tư quản lý bảo tàng.
Và cụ thể ở đây.
Như chúng ta vừa cùng theo dõi.
Một cái đoạn tổng hợp của chúng tôi.
Liên quan tới việc đầu tư xây dựng.
Bảo tàng Lịch sử Quốc gia.
Liên quan tới câu chuyện này thì.
Có nhiều ý kiến khác nhau.
Trong đó thì có những ý kiến cho rằng là.
Việc đầu tư một cái bảo tàng.
Cần phải xem đến cái túi tiền quốc gia.
Túi tiền ở đây thì chúng ta cũng đã thấy rằng.
Đầu tư là một cái ngân sách không nhỏ.
Cho bảo tàng lịch sử quốc gia.
Lên tới 11.000 tỷ đồng.
Nhưng cũng có những ý kiến khác cho rằng.
Việc xây dựng một công trình văn hóa không.
Vấn đề nhiều tiền hay ít tiền.
Mà còn phải xem nó có xứng với cái tầm vóc lịch sử.
Của dân tộc hay không?
Tức là cái giá trị của cái việc xây dựng cái bảo tàng.
Cái tầm quan trọng của nó rất là lớn.
Vậy thì là một người đã điều hành.
Cũng như là nghiên cứu trong lĩnh vực bảo tàng.
Trong nhiều năm.
Thì ông nhìn nhận như thế nào?
Quan điểm của ông như thế nào về? Tôi.
Tôi xin kể một cái câu chuyện mà.
Nó liên quan đến bảo tàng dân tộc học.
Cách đây 20 30 năm.
Thì bản thân tôi là được giao nhiệm vụ.
Là chuẩn bị.
Xây dựng cái đề án.
Cho Bảo tàng Dân tộc học Việt Nam.
Và đến năm 85.
Thì chúng tôi trình cái đề án.
Bảo tàng Dân tộc Việt Nam.
Ủy ban Khoa học Xã hội Việt Nam.
Mà bây giờ là.
Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội.
Phê duyệt và trình chính phủ.
Thì chúng ta biết.
Vào cái thời kỳ năm 85.
Là cái thời kỳ mà.
Rồi khó khăn của cái thời bao cấp.
Lúc đấy là toàn xã hội là ăn bo bo.
Và ăn bột mì.
Thế nhưng mà.
Chúng tôi vẫn kiên trì.
Là thuyết phục lãnh đạo.
Để mà phê duyệt cái đề án.
Làm bảo tàng.
Bởi vì lúc đó cũng có những ý kiến cho rằng là.
Bây giờ cả xã hội.
Đương đói như thế này.
Vậy là lúc đấy là cũng có những ý kiến giống như bây giờ đấy.
vậy là lúc đấy là không có những ý kiến giống như bây giờ đấy

Nhà nước đã quyết định đầu tư.
Cho cái bảo tàng dân tộc học Việt Nam.
Và cái sự đầu tư đó.
Không phải là đầu tư ngày một ngày hai.
Mà chúng tôi phải chuẩn bị.
Tất cả các cái câu chuyện đấy mất 17 năm.
Cho nên khi bàn về cái bảo tàng lịch sử quốc gia hiện nay đấy.
Tôi nghĩ rằng là.
Chúng ta phải có một cái tầm nhìn.
Chúng ta phải có một cái tầm nhìn xa.
Cho đất nước.
Bởi khi mà đất nước chúng ta.
Phát triển mà lúc đó chúng ta không có.
Một cái bảo tàng tốt, không có một cái bảo tàng.
Mà có.
Thu hút khách tham quan.
Đối với bảo tàng.
Để mà giới thiệu cái lịch sử văn hóa.
Của dân tộc một cách xứng đáng.
Thì lúc đó chúng ta sẽ thấy.
Nó có một cái sự thiếu sót.
Còn cái việc quyết định ở cái thời điểm nào.
Để mà làm một cái bảo tàng.
Lịch sử quốc gia.
Thì cái đấy là chính phủ.
Tôi nghĩ là cái điều đó là chính phủ đã nhìn thấy.
Và quyết định.
Ở đây thì có một vấn đề đầu tiên bao giờ là vấn đề là.
Tiền ở đâu?
thì mười một tỷ đồng là một con
Là một con số mà cũng gây sự chú ý đối với.
Đối với dư luận trong thời gian vừa qua.
Và thực tế là đã đang.
Và sẽ tiếp tục bị giãn tiến độ.
Đối với công trình này.
Vậy ông đánh giá như thế nào về các cái bước?
Để triển khai một cái dự án.
Mà có cái mức đầu tư phải nói rằng là.
Tham vọng nhất từ trước đến nay đối với lĩnh vực bảo tàng?
Như là bên Bộ Xây dựng có thông báo đấy.
Tức là họ đề nghị.
Để mà tạo ra.
Cái điều kiện để cho cái ban quản lý.
Công trình đấy người ta hoạt động.
Còn cái công việc khởi công.
Của cái bảo tàng này là.
bảo tàng này là bắt đầu vào hai nghìn hai mươi một
Là theo cái giãn tiến độ.
Của Chính phủ.
Còn tiếp đó sau này thì tôi nghĩ rằng là.
Các vị lãnh đạo.
Chính phủ hoặc là ngành văn hóa.
Sẽ có một cái tầm nhìn nó cụ thể hơn.
Bởi vì họ nắm được những thông tin.
Và có những cái quyết đáp cho nó cụ thể hơn.
Dù rằng xây năm 2021.
Thì tôi lại nghĩ đến một cái câu chuyện khác.
Nó quan trọng hơn rất là nhiều.
Bởi vì nếu mà chúng ta xây một cái tòa nhà.
Cái nội dung.
Như thế nào?
Mà lúc đó lại không hấp dẫn.
Thì lúc đó.
Toàn dân sẽ chê trách.
Và toàn dân sẽ thấy rằng là cái quyết định đó nó.
Nó không đúng.
Giả sử như là đến năm.
Chúng ta mới bắt đầu xây.
Thì ít nhất tôi nghĩ rằng là cái bảo tàng này.
Muốn được khánh thành.
Thì ít nhất là cũng phải 5 đến 7 năm.
Còn nhiều lắm là cũng phải 10 năm.
Thế thì trong 10 trong năm.
Đến 7 năm như thế.
Làm thế nào?
Để chuẩn bị được một cái nội dung cho nó tốt.
Để chuẩn bị một cái nội dung cho nó thật là.
Người xem đến phải tâm phục.
Để làm được cái điều đó.
Tôi nghĩ rằng là.
Ngay từ bây giờ.
Đã phải nghĩ đến.
Cái công việc là.
Đào tạo những các cái.
Làm bảo tàng mới.
Nếu mà chúng ta chuẩn bị một cái đội ngũ như thế.
Nó kế tiếp nhau.
Nó kế tiếp nhau.
Thì chúng ta sẽ.

Có được một cái bảo tàng.
Mà có được nội dung tốt.
Mà chúng ta chỉ loay hoay.
Nghĩ đến cái việc xây bảo tàng.
Mà không nghĩ đến việc là thay đổi.
Cái câu chuyện mà chúng ta đương kể.
Cái cách mà chúng ta làm cái nội dung.
Thì chắc chắn là chúng ta sẽ.
Lại mắc vào cái tình trạng nó như bây giờ.
Một lần nữa thì chúng ta cũng vẫn chờ đợi.
Bởi vì đã đến lúc cần một tư duy mới.
Để bảo tàng không chỉ là nơi lưu giữ.
Phát huy các cái giá trị văn hóa.
Lịch sử dân tộc.
Phải có cái sức sống.
Để có thể tự.
Đứng vững và thu hút.
Ngày càng nhiều khách tham quan.
Một lần nữa xin được cảm ơn.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Văn Huy.
Đã có những chia sẻ phân tích.
đến với chương trình của chúng tôi
Ngày hôm nay.
Đến đây thì chương trình Tâm Điểm.
Ngày hôm nay cũng xin được khép lại.
Kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại trong chương trình tiếp theo.